Đối tượng Nguyễn Thành Công, Trần Văn Chính cùng chú xã Quang Châu, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 34L 5385 theo hướng Cao Bằng, Hà Nội chở 5 thùng pháo hoa có khối lượng hơn 128 kg. Tại cơ quan công an, Công đã thừa nhận số pháo trên là của mình, được mua tại cửa khẩu Tà Lùng, tỉnh Cao Bằng với số tiền 15 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra. Một vụ vận chuyển 8 cá thể chồn hương không rõ nguồn gốc trên xe khách vừa bị trạm cảnh sát giao thông Krông Búc thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt giữ. Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại km 1703+500 đường Hồ Chí Minh, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Krông Búc đã tiến hành kiểm tra xe khách chạy tuyến Gia Lai đi Đắk Lắk.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có chở một bao màu đỏ, bên trong có 8 cá thể chồn hương thuộc nhóm 2B có trọng lượng gần 16 kg đã chết và một thùng xốp bên trong có 3 cục nhung hươu nặng 1,7 kg.
Tài xế xe khách trên là Trần Văn Hoàng, chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Hoàng không xuất trình được giấy tờ nguồn gốc số động vật này.
Tài xế Hoàng khai nhận được một người khách thuê vận chuyển số hàng trên từ huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai về giao tại khu vực phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột cho một người chưa rõ lai lịch. Với hành.
tài xế xe khách trên là trần văn hoàng chú thành phố vôn ba thuột thành phố vôn ba thuột cho một người chưa rõ lai lịch